Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 27 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Bộ Chính trị đã ban hành chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2016 về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 05 CT-TVK của Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành và địa phương xác định rõ mục tiêu của việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là nhằm xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân, vì dân, xây dựng nhà nước đổi mới, sáng tạo, tạo mọi điều kiện để doanh nghiệp và người dân được tự do sản xuất, kinh doanh theo pháp luật, lấy phục vụ nhân dân là mục đích quan trọng nhất.
Mỗi cán bộ công chức, viên chức, người đứng đầu các cơ quan nhà nước cần xác định rõ những nội dung cần làm, tập trung vào việc đổi mới phong cách, tác phong công tác, tôn trọng dân, gần dân, sát dân, lắng nghe, đối thoại với nhân dân, chống bệnh thành tích, hình thức, thực hiện tiết kiệm, chống lãng phí, tiêu cực, tham nhũng, nâng cao tinh thần trách nhiệm, quyết liệt trong công việc, nói đi đôi với làm.
Tập trung chỉ đạo giải quyết có hiệu quả những vấn đề bức xúc, nổi cộm mà nhân dân quan tâm, góp phần thúc đẩy hoàn thành nhiệm vụ chính trị. Thủ tướng Chính phủ.

Kết quả học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được đánh giá hàng năm gắn với đánh giá thực hiện nhiệm vụ của từng bộ, ngành địa phương và mỗi đơn vị.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ động phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương trong việc xây dựng và triển khai thực hiện đề án đổi mới học tập lý luận chính trị trong hệ thống giáo dục quốc dân.